Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, là phương thức vận tải có chi phí thấp nhất, vận tải biển hiện đảm nhận vận chuyển tới 90% lưu lượng hàng hóa xuất nhập khẩu.
Và đóng vai trò then chốt đối với nền kinh tế Việt Nam.
Chính vì vậy, việc nâng cao năng lực và khả năng cạnh tranh của ngành hàng hải sẽ tạo ra tác động lớn.
Đối với các lĩnh vực kinh tế biển, du lịch và thương mại, góp phần giúp nền kinh tế tăng trưởng nhanh và ổn định hơn.
Chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này sẽ đề cập đến những cơ hội và thách thức đang đặt ra đối với ngành hàng hải Việt Nam.
Với bờ biển dài và vị trí địa lý chiến lược, gần các trung tâm hàng hải lớn trong khu vực.
Một số nhà phân tích cho rằng Việt Nam có tiềm năng rất lớn để trở thành một trong những cường quốc hàng hải tại châu Á vào năm 2030.
Nhưng trên thực tế, khả năng cạnh tranh và phát triển của hàng hải Việt Nam chưa như kỳ vọng.
Trong năm 2017, vận tải biển Việt Nam tăng trưởng 6%, đạt 130,9 triệu tấn.
Và đã đảm nhận 100% vận tải nội địa container bằng đường biển.
Tính đến thời điểm tháng 5 năm 2017, đội tàu biển Việt Nam đã sở hữu 1.406 tàu chở hàng.
Tuy nhiên, ngành vận tải biển vẫn đang phải đối mặt với rất nhiều thách thức về công nghệ.
Hiệu suất hoạt động, khả năng tiếp cận nguồn vốn.
Các doanh nghiệp tàu biển đang phải đối mặt với nghịch lý trong điều tiết cảng biển.
Cũng là yếu tố cản trở năng lực để đáp ứng nhu cầu.
Vận tải từ các thị trường mới.
Phần lớn chủ tàu Việt Nam đang gặp khó khăn do đội tàu cũ và lạc hậu.
Thưa quý vị, được đưa vào hoạt động từ năm 2009 đến nay.
Cụm cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải thuộc địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã được đầu tư hơn 2 tỷ đô la Mỹ với mục tiêu sẽ trở thành cảng biển lớn nhất phía Nam.
Với công suất thiết kế là 7 triệu TEU một năm.
Tuy nhiên, lượng hàng hóa thông qua đây đến thời điểm hiện nay mới chỉ đạt 20%.
Trong khi đó chỉ cách 40 km, cảng Cát Lái ở thành phố Hồ Chí Minh.
Lại luôn trong tình trạng ùn ứ hàng hóa nghiêm trọng.
Nghịch lý này đã và đang gây nên nhiều hệ lụy.
Những ngày cuối năm, lượng hàng về cảng Cát Lái ngày càng nhiều.
Khiến hãng tàu Heung A đang gặp khó khăn về sắp xếp bởi sự.

Theo đại diện của hãng vận chuyển này.
Mỗi tháng họ vận chuyển khối lượng qua cảng Cát Lái là 4.000 TEU.
Tương đương với 4 container 20 feet.
Hiện nay, hãng đang rất khó khăn trong việc xếp dỡ qua cảng.
Bởi tình trạng hàng hóa ùn tắc thường xuyên.
Dù phải chờ đợi ở cảng Cát Lái.
Thế nhưng hãng tàu này vẫn không làm thủ tục xếp dỡ ngoài cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải.
Nguyên nhân bởi ở Cát Lái sẽ thuận tiện hơn.
Khi vận chuyển hàng hóa từ cảng đến các khu công nghiệp thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Do cái hàng đi châu Á thì cái tàu nó, cái dung lượng nó chỉ vừa đủ để cập vào cảng Cát Lái.
Còn những tàu lớn mới cập ngoài cảng Cái Mép phục vụ cho những service dài ngày.
Do cuối năm thì lượng hàng nó dồn nhiều.
Ra cũng gây khó khăn và chậm trễ trong vấn đề khai thác.
Theo Cảng vụ Hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh.
Tình trạng quá tải ở cảng Cát Lái.
Đã tồn tại từ lâu.
Quy hoạch đến năm hai nghìn.
Năng lực của tất cả cảng ở Đồng Nai cộng lại là 39 triệu tấn hàng hóa.
Thế nhưng đến nay chỉ riêng cảng Cát Lái Phú Hữu đã là 60 triệu tấn, vượt xa với thiết kế.
Theo ghi nhận của chúng tôi.
Hàng loạt tàu container đã phải neo đậu trên sông Sài Gòn, sông Đồng Nai.
Để chờ đợi vào xếp dỡ hàng hóa như thế này.
Vẫn còn tình trạng tàu phải chờ từ 1 đến 2 ngày để mà vào cảng Cát Lái.
Theo tôi được biết thì vẫn còn tồn khoảng độ 15.000 tiêu trong thời điểm hiện nay.
Mà cái hàng từ Cái Mép chuyển về Cát Lái chưa vận chuyển được do kẹt cảng.
Trong khi đó, theo các công ty cảng ở cụm cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải.
Lượng hàng hóa về đây chỉ đạt 20% thiết kế.
Nguyên do là các nhà máy ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương.
Đều lựa chọn cảng Cát Lái để thuận tiện cho vận chuyển đường bộ.
Các máy soi chiếu và các cơ quan quản lý xuất nhập khẩu khác.
Đều nằm ở Cát Lái.
Đã khiến các hãng vận chuyển chọn cảng này để cập bến.
Nghịch lý này.
Dẫn tới méo mó về chuỗi logistics.
Và gây ra lãng phí lớn.
Do các cơ sở bán ngành, ví dụ như kiểm định thực vật.
Kiểm dịch động vật.
Thì hiện tại ngoài này chưa có.
Cũng như ở vấn đề hải quan.
Thì ngoài này máy soi chiếu vẫn chưa có.
Nên ảnh hưởng chung đến việc là khách hàng mà muốn nhận hàng hóa.
Nó vẫn còn nhiều cái bất cập.
So sánh với khu vực Thành phố Hồ Chí Minh thì nó vẫn.
Chưa được thực sự có lợi thế hơn.
Tôi nghĩ đây tình trạng rất là méo mó của cái bức tranh về cái chuỗi tiếp vận của Việt Nam, rất méo mó.
Hệ thống cảng sông.
Đón được tàu lớn nhất là 2.500 TEU.
Mà lại có thể là hàng hóa đến 4 triệu TEU một năm.
Trong đó ngoài này đón được tàu 18.000 container.
Mà chỉ hơn 2 triệu 3 triệu tư.
Vì không nói về nguyên nhân nhưng đấy là một sự méo mó mà lãng phí.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo tìm giải pháp để tăng lượng hàng hóa ở cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải.
Thế nhưng theo các cơ quan liên quan.
Nghịch lý hiện tại không dễ khắc phục.
Bởi hạ tầng kết nối giao thông đường bộ, đường sông vẫn chưa đồng bộ.
Các chủ hàng.
Lẫn các hãng vận tải.
vẫn chọn cảng Cát Lái để vận chuyển.
Vì gần hơn.
Đồng nghĩa với việc.
Tiết giảm chi phí hơn.
Cho dù phía Cục Hàng hải Việt Nam đã cố gắng điều tiết.
Hạn chế tàu vào xếp dỡ ở Cát Lái.
Nhưng đến thời điểm này.
Lãnh đạo cục đã thừa nhận.
Rất khó điều tiết.
Trên đây chỉ là một trong những ví dụ về sự bất cập trong phát triển hạ tầng cảng biển.
Bên cạnh đó.
Còn phải kể đến những bất cập trong phát triển đội tàu.
Thiếu tính kết nối giữa các phương thức vận tải cũng như khả năng cạnh tranh còn yếu của ngành hàng hải.
Để khai thác được các tiềm năng vốn có.
Tận dụng được cơ hội.
Ngành hàng hải còn rất nhiều việc phải làm.
Nhiều chuyên gia đã có chung quan điểm.
Các doanh nghiệp vận tải biển Việt Nam.
Cần đổi mới đội tàu.
Nhằm cắt giảm chi phí và nâng cao khả năng cạnh tranh.
Với nhiều ưu điểm như độ bền cao.
Tiết kiệm nhiên liệu.
Chi phí bảo.
Vật liệu composite được đánh giá là lựa chọn lý tưởng.
Và phù hợp về mặt chi phí cho các chủ tàu Việt Nam.
Trong vài năm gần đây.
Các chủ tàu và công ty quản lý tàu biển Việt Nam.
Đã có rất nhiều cố gắng trong việc bảo dưỡng.
Và duy trì tình trạng kỹ thuật đội tàu.
Đặc biệt năm hai nghìn mười.
Đội tàu biển Việt Nam tiếp tục được xếp.
Ở danh sách trắng.
Của Tokyo Mall.
Đây là năm thứ ba liên tiếp.
Đội tàu biển Việt Nam.
Trong danh sách đen.
Vì có tỷ lệ tàu biển bị lưu giữ.
Tại các đợt kiểm tra của chính quyền cảng.
Tại các nước trong khu vực Tokyo Mou.
Tổ chức các quốc gia tham gia bản ghi nhớ.
Kiểm tra tàu.
Của các chính quyền cảng vụ châu Á Thái Bình Dương.
Diễn biến này đã góp phần nâng cao uy tín.
An toàn, an ninh.
Lao động hàng hải.
Bảo vệ môi trường biển.
Nhờ đó nâng cao năng lực cạnh tranh của đội tàu biển Việt Nam.
Đối mặt với những bất ổn chung của thế giới từ các chính sách tiền tệ.
Đối với nhiều ngành nghề phát triển.
Nhưng với dự báo tăng trưởng khả quan về GDP.
Các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực hàng hải.
Được dự đoán sẽ đóng góp phần lớn.
Tới nền kinh tế Việt Nam.
Vào năm 2000.
Mặc dù vậy.
Năng lực hàng hải của Việt Nam.
Vẫn chỉ được đánh giá ở mức trung bình của khu vực.
Điều này được lý giải.
Bởi nhiều nguyên nhân.
Các doanh nghiệp vận tải biển.
Cần phải tiếp tục đầu tư.
Để nâng cao.
Duy trì tình trạng kỹ thuật của đội tàu.
Cũng như là.
Nâng cao cái năng lực.
Quản lý đội tàu biển Việt Nam.
Để tránh trường hợp là tàu biển Việt Nam đi ra nước ngoài thì bị.
Chính quyền cảng ở nước ngoài lưu giữ.
Vì lý do là không thỏa mãn các quy định của các.
Điều ước quốc tế.
Mà Việt Nam đã tham gia.
Ngoài ra thì liên quan đến công tác.
Ngành đóng tàu thì cần phải.
Nâng cao năng lực.
Để cập nhật các quy định mới.
Cũng như là.
Phải thỏa mãn các cái quy định mới của quốc tế, đặc biệt là các quy định của IMO.
Liên quan tới.
Vấn đề về an toàn và bảo vệ môi trường.
Thì những cái điều đó sẽ giúp góp phần nâng cao cái khả năng cạnh tranh của đội tàu biển Việt Nam.
Trên cái thị trường quốc tế.
Ngành hàng hải Việt Nam còn có vô số tiềm năng chưa được khai phá.
Và chúng tôi rất vui được mang APM 2018 tới cộng đồng hàng hải Việt Nam và ngược lại.
Chúng tôi hy vọng là tại cuộc triển lãm APM, triển lãm hàng hải lớn nhất của
Châu Á.
Thì sẽ là cơ hội để gặp gỡ những nhà lãnh đạo trẻ trong tương lai.
Tôi có thể tóm tắt APM chỉ trong 4 từ.
Mua, bán, giao lưu với các doanh nghiệp.
Và những đối tác hàng hải quan trọng nhất.
Và học hỏi những xu hướng mới nhất trong lĩnh vực hàng hải.
Trước thêm sự kiện lớn nhất trong năm đối với ngành hàng hải.
Nhiều chuyên gia nước ngoài đã đánh giá cao tiềm năng của Việt Nam.
Trong lĩnh vực này.
Cùng với đó.
Những cái nhìn khách quan.
Đã chỉ ra những điểm yếu cơ bản cần sớm phải khắc phục.
Tôi nghĩ rằng đối với ngành du lịch của Việt Nam.
Đây là thị trường tiềm năng.
Có rất nhiều khách nước ngoài muốn tham quan Việt Nam bằng đường thủy.
Điều này sẽ góp phần thúc đẩy ngành du lịch hàng hải Việt Nam.
Phát triển du lịch sẽ mang đến nhiều ảnh hưởng tích cực.
Tới kinh tế.
Chất lượng cuộc sống của dân cư các vùng du lịch.
Ngoài ra thì nó sẽ góp phần mở rộng thị trường tàu chở khách.
Tàu du lịch.
Việt Nam cần một hệ thống cảng biển hiện đại.
Cảng nước sâu.
Sẽ giúp ngành hàng hải Việt Nam phát triển.
Khi tàu lớn có thể cập cảng.
Và một vấn đề nữa.
Là đối với các ngư dân Việt Nam quen với cách làm việc truyền thống.
Và thường mua động cơ cũ của Nhật, Hàn hay châu Âu.
Thì đến 90% ngư dân chọn mua động cơ cũ.
Vừa tốn nhiên liệu, vừa không hiệu quả.
Hơn nữa là động cơ ô tô.
Chứ không phải là động cơ tàu.
Điều này thì đòi hỏi phải thay đổi cách sử dụng động cơ.
Để đạt tiêu chuẩn khí thải cho phép.
Vận tải biển.
Đang có cơ hội phát triển.
Với những tuyến vận tải xa.
Vận tải từ sông ra biển.
Với quy mô càng ngày càng lớn.
Từ đó mở ra cơ hội đa dạng hóa ngành đóng tàu.
Cho các doanh nghiệp.
Bao gồm cả doanh nghiệp tư nhân.
Khi thị trường phát triển đa dạng.
Hiệu quả sẽ được nâng cao.
Nhờ sự thuận tiện.
Giảm thiểu chi phí nguyên liệu.
Thưa quý vị, để giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về thực tế phát triển ngành.
Hàng hải Việt Nam.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Lê Quang Trung.
Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Hàng hải Việt Nam Vinalines.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, ông đánh giá như thế nào về năng lực của đội tàu hiện nay của Việt Nam ạ?
Bản đồ về cái vận tải hàng hải trên thế giới.
Đối với Việt Nam.
Những cái sai tàu.
Tức là cái cỡ tàu.
Hay tuổi Tàu.
Chưa thực sự phù hợp với cả thị trường.
Bên cạnh đó là cái công nghệ quản lý và cũng như là cái năng lực.
Vốn, năng lực tài chính.
Để mà tham gia vào những cái.
Cái đơn hàng, cái đấu thầu quốc tế lớn.
Thì là hiện nay cũng còn rất hạn chế.
Chính vì vậy.
Theo tôi là để mà.
Cũng như là.
Tăng cái năng lực.
Của cái vận tải biển của Việt Nam.
Đặc biệt là các dự án.
Việt Nam sắp tới là sẽ nhập rất nhiều.
Trong cái lĩnh vực.
Than hay quặng.
Hay là thức ăn gia súc.
Những mặt hàng lớn đó.
Thì rất cần chính phủ.
Có những cơ chế để mà.
Dành tối thiểu.
Cái sản lượng vận tải.
Cho cái đội tàu Việt Nam.
Và cái thứ hai.
Bản thân các doanh nghiệp.
Phải đẩy mạnh.
Công tác nghiên cứu thị trường.
Tìm kiếm các nguồn đầu tư.
Là nâng cao cái năng lực đội tàu.
Phát triển các đội tàu mà phù hợp.
Với cả yêu cầu của thị trường.
Hay yêu cầu của dự án.
Tăng cường cái năng lực quản lý.
Vì thực tế là cái việc quản lý tàu là.
Có là một cái chi phí rất lớn.
Trong cả cái chuỗi vận tải.
Như vừa chia sẻ thì đội tàu của Việt Nam hiện nay cũng đang.
Gặp rất là nhiều khó khăn mặc dù đã có cái sự chuyển mình không nhỏ trong thời gian vừa qua.
Đối với mỗi một quốc gia.
Cái sự phát triển.
Của ngành vận tải biển luôn luôn có cái yếu tố quyết định của cái nền công nghiệp đóng tàu.
Vậy thì quan điểm của cá nhân ông về.
Ông đánh giá như thế nào về năng lực đóng tàu của Việt Nam hiện nay?
Trước hết là.
Theo cái nghị quyết Trung ương 4 của Đảng.
Từ năm 2010.
Thì đã rất chú trọng.
Đến việc phát triển cái kinh tế biển.
Của Việt Nam.
Mà kinh tế biển.
Của Việt Nam.
Thì nó sẽ bao gồm là phát triển.
Của ngành hàng hải.
Và thứ hai là ngành đóng tàu.
Quan điểm của tôi là tôi rất.
Ủng hộ và đánh giá rằng đây là.
Quan điểm đúng và trong thời gian tới.
Là chúng ta cũng rất là cần phát triển và tập trung.
Từng có những hợp đồng.
Lớn, dài hạn.
Để mà hỗ trợ cho.
Cái ngành công nghiệp đóng tàu.
Nhưng tuy nhiên.
Vì nhiều nguyên nhân.
Thì cái dự án đấy thì tôi.
Thì chưa thực sự thành công.
Thì tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới.
Thì cũng giống như các quốc gia khác.
Chính phủ phải đồng hành.
Cùng với doanh nghiệp.
Ở đây là cái sự hỗ trợ.
Không chỉ về tài chính và về cơ chế.
Để mà ưu tiên cho ngành công nghiệp đóng tàu.
Kể cả đóng tàu trong nước và đóng tàu xuất khẩu.
Bên cạnh đó.
Thì bản thân là ngành công nghiệp đóng tàu.
Cũng cần phải tự.
Có sự thay đổi.
Thứ nhất là cập nhật.
Với các yêu cầu mới của thị trường.
Đóng các size tàu phù hợp.
Và đặc biệt là phù hợp với các.
Yêu cầu về các công ước quốc tế.
Cũng như là yêu cầu.
Của các cảng.
Hay là các chính quyền cảng ở trên thế giới.
Có một thực tế chúng ta phải thừa nhận, đó là chi phí logistics của Việt Nam hiện nay rất là cao.
So với thế giới và rất là nhiều các cuộc hội thảo, nhiều câu hỏi đã được đặt ra.
Đó là làm như thế nào để có thể giảm.
Chi phí logistics để nâng cao được cái năng lực cạnh tranh của vận tải biển.
Vậy thì xét về góc độ của Vinalines thì ông có cái kiến nghị đề xuất và có cái phương hướng gì trong thời gian tới để có thể.
Góp phần làm giảm chi phí logistics thưa ông?
Đây là vấn đề nóng nhất.
Để nâng cao cái sức mạnh.
Về logistics và vận tải.
Của Việt Nam.
Thì trên giác độ là Vinalines chúng tôi.
Giải pháp này thì bản thân VALIS hiện nay.
Chúng tôi đang đẩy mạnh.
Thứ nhất là.
Cái vận tải kết nối.
Từ các cảng.
Bằng đường thủy.
Gọi là cái lúa xà lan.
Đến các trung tâm công nghiệp.
Hay là các ICD.
Để mà làm hàng.
Thì thay cho vận tải đường bộ thông thường.
Và đặc biệt là chúng tôi đang với sự hỗ trợ của chính phủ và của bộ.
Cũng đang tiếp tục.
Giải pháp là vận tải.
Bằng đường biển.
Với cái phương thức.
Là thay vì.
Cả một cái ô tô container.
Cả một cái chassis lớn.
Phải chạy từ Bắc vào Nam.
Mất hơn 2 ngày, chi phí rất lớn.
Thì cái sắt xi đó.
Cùng với cả cái hàng hóa container.
Sẽ được đưa xuống tàu.
Một loại tàu chuyên dụng gọi là tàu Roro.
Đi từ Nam vào Bắc hay là đi từ Bắc vào Nam.
Thì rõ ràng là đã sẽ.
Tiết kiệm một.
Cách rất lớn.
Và đấy là một cái phương thức mà tôi nghĩ rằng.
Có rất là nhiều ưu thế.
Về chi phí.
Cũng như là các vấn đề về xã hội mà.
Hiện nay là Vinalines.
Đang tiếp tục nghiên cứu và sẽ.
Cố gắng thực hiện trong thời gian tới.
Vậy thì với rất là nhiều những thông tin mà ông vừa chia sẻ thì ông dự báo như thế nào về
Vận tải biển của Việt Nam 2018 cũng như là năng lực cạnh tranh hàng hải của Việt Nam trong năm 2018 là gì ạ?
Bản thân với Vidalite.
Chúng tôi thì cũng.
Trong năm vừa qua, chúng tôi đẩy mạnh công tác thị trường.
Cũng đã nhận được.
Rất nhiều những cái hợp đồng mới.
Để phục vụ các dự án và đang phát triển của Việt Nam.
Trong lĩnh vực về nhiệt điện.
Về xi măng clinker.
Bản thân với VI Airlines thì cũng đã đạt được với mức tăng trưởng trong vận tải biển.
Và chiếm tới hơn 20.
Tổng cái khối lượng vận tải biển của quốc gia.
Và tôi đánh giá là.
Năm tới sẽ là một năm mà có.
Nhiều khởi sắc trong ngành vận tải biển.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thế kỷ 21 là thế kỷ của đại dương.
Ngành hàng hải đang nắm giữ trong tay rất nhiều cơ hội.
Trong chiến lược triển kinh tế biển.
Ngành này đóng vai trò huyết mạch chính.
Trong hệ thống lưu thông hàng hóa trong nước và quốc tế.
Bởi vậy hơn lúc nào hết.
Ngành hàng hải và các doanh nghiệp trong ngành.
Cần có những thay đổi mạnh mẽ.
Áp dụng những tiến bộ vượt bậc của khoa học.
Công nghệ và sự phát triển nhanh chóng.
Của các ngành công nghiệp.
Đón đầu xu hướng của ngành công nghiệp vận tải.
Bên cạnh đó, cần tận dụng cơ hội từ cơ chế, chính sách.
Và ưu tiên trong đầu tư của chính phủ.
Để nhanh chóng đổi mới.
Thu hẹp khoảng cách với các doanh nghiệp trong khu vực.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Mỗi tuần một chuyên đề.
Hy vọng Kinh tế và Dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin bổ ích và lý thú.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình.
Kinh tế và dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây.